Ngày 2 tháng 11, Hội đồng Nhân dân tỉnh Bạc Liêu khóa 9 đã tổ chức kỳ họp lần thứ 8 để thông qua nghị quyết sắp xếp, sát nhập một số cơ quan chuyên môn thuộc Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Theo đó, hợp nhất Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch với Sở Thông tin và Truyền thông để thành Sở Văn hóa Thông tin Thể thao và Du lịch.
Hợp nhất Sở Giáo dục và Đào tạo với Sở Khoa học và Công nghệ để thành Sở Giáo dục Khoa học và Công nghệ.
Ngoài ra chuyển ban tôn giáo trực thuộc Sở Nội vụ về Ban dân tộc tỉnh để thành Ban dân tộc và tôn giáo.
Như vậy, sau khi sắp xếp, sáp nhập, hiện nay các cơ quan chuyên môn thuộc Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu còn 16 đơn vị, giảm 3 cơ quan chuyên môn, giảm 22 tổ chức các phòng ban, giảm 1 đơn vị trực thuộc, tinh giảm 19 biên chế.